Bền vững ở các huyện miền núi Thanh Hóa đến năm 2020, huyện ủy Như Thanh đã triển khai nhiều giải pháp phù hợp với điều kiện cụ thể của địa phương và bước đầu đã đạt được những kết quả khả quan.
Theo đó, để nghị quyết đi vào cuộc sống, Đảng bộ huyện đã phổ biến quán triệt nghiêm túc đến tất cả các xã, thị trấn, các ban, ngành, đoàn thể các giải pháp được nêu trong nghị quyết.
Trong đó đặc biệt coi trọng đến việc tuyên truyền giáo dục nâng cao nhận thức của người dân về công tác giảm nghèo.
Sau khi tuyên truyền, học tập.
Huyện đã căn cứ vào chương trình hành động.
Hàng năm là huyện ủy đã ra cái nghị quyết về các cái nhiệm vụ trọng tâm trong năm.
Trong đó là có xác định cái công tác giảm nghèo là một cái nhiệm vụ trọng tâm.
Hàng năm khi triển khai tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Ủy ban nhân dân huyện đã cụ thể hóa và giao cái chỉ tiêu cho tất cả các đơn vị, các cái xã thị trấn để phấn đấu hoàn thành ở cái mức cao nhất.
Việc giao chỉ tiêu này là có tính toán.
Để cho nó phù hợp với từng đơn vị.
Bên cạnh đó, huyện cũng chú trọng huy động mọi nguồn lực nhằm thực hiện hiệu quả các đề án.
Chuyển dịch cơ cấu mùa vụ, cây trồng vùng thường xuyên bị ngập úng, phát triển chăn nuôi dưới tán rừng.
Dự án cung cấp và chuyển giao khoa học công nghệ chăn nuôi của Bộ Khoa học và Công nghệ cho các xã đặc biệt khó khăn.
Hình thành các vùng chuyên canh sản xuất rau an toàn, quy hoạch vùng nuôi trồng thủy sản.
Chỉ đạo các xã phát triển chăn nuôi theo hướng hàng hóa.
Thì nó sẽ có cái làm thay đổi bộ mặt nông thôn.
Cái hiệu quả nó thể hiện bằng cái việc là chúng tôi năm 2000.
Từ 37% hộ nghèo nay xuống còn 12,4% theo tiêu chí cũ.
Theo cái nghèo đa chiều thì còn 27, trên 27% một chút.
Hiện nay trên địa bàn huyện có hơn 300 trang trại tạo việc làm cho hàng trăm lao động.
Năm 2016, huyện phấn đấu tạo chuyển biến mạnh mẽ trong lĩnh vực nông nghiệp.
Trong đó tập trung thực hiện 4 khâu đột phá.
Như việc thực hiện sản xuất theo mô hình cánh đồng mẫu lớn ở 7 xã.
Mỗi mô hình 20 ha trở lên gắn với cơ giới hóa trong khâu làm đất, thu hoạch.
Kiện toàn, đổi mới hàng chục hợp tác xã để làm bà đỡ cho nông dân.
Liên kết với Viện Nông nghiệp Việt Nam quy hoạch vùng cây ăn quả tập trung theo hướng sản xuất hàng hóa.
Gắn với xây dựng thương hiệu và chỉ dẫn địa lý.
Vì vậy đã thu hút được nhiều doanh nghiệp đầu tư trồng cây ăn quả.
Nâng diện tích trồng cây ăn quả của toàn huyện lên 1.200 ha.
Đối với Như Thanh chúng tôi thì cái cơ hội để mà thu hút đầu tư và các cái doanh nghiệp lớn vào địa bàn là rất khó.
Chính vì vậy cho nên là Như Thanh xác định giai đoạn.
Thì vẫn phải đẩy mạnh phát triển kinh tế nông lâm nghiệp để nâng cao cái thu nhập cho bà con nông dân.
Góp phần vào công tác giảm nghèo.
Lợi thế khi có được một diện tích lớn đất nông nghiệp.
Sự hỗ trợ của các cấp ủy chính quyền địa phương về kỹ thuật công nghệ.
Đã giúp cho gia đình anh Trúc, thôn Hùng Sơn, xã Yên Thọ, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Từ một hộ nghèo trở thành hộ khá có thu nhập cao.
Khi thực hiện mô hình kinh tế mới, gia đình kinh tế là thay đổi rất nhiều, sang một trang mới.
Ngoài trồng các loại nông sản, gia đình anh còn đầu tư thêm vào lĩnh vực dịch vụ nông nghiệp.
Theo đó, các loại máy cấy, máy cày, máy canh tác đất vừa phục vụ nhu cầu của gia đình.
Vừa hỗ trợ những hộ nghèo khác trong thôn xóm cùng vươn lên.
Mình đã có một cái tiềm lực và những cái công cụ có nghĩa là nó cụ thể.
Sau này bà con nông dân sẽ có một cái chuỗi sản xuất hàng hóa theo cái dạng chuỗi rất lớn.
Vì là hệ thống làm để mà làm cho nấm thì trong này đầu tư hết cơ sở vật chất rồi khi hướng.
Câu chuyện về gia đình anh Trúc chính là một ví dụ tiêu biểu của huyện.
Khi triển khai những nghị quyết chuyên đề để giảm nghèo cho người dân.
Song song với phát triển nông lâm nghiệp, vừa bảo đảm an ninh lương thực.
Tạo nguồn nguyên liệu phục vụ cho các cơ sở chế biến.
Huyện Như Thanh còn kêu gọi thu hút.
Doanh nghiệp đầu tư sản xuất kinh doanh vào địa bàn, tạo việc làm cho người lao động.
Đồng thời, từng bước hướng tới mục tiêu biến công nghiệp trở thành đầu tàu dẫn dắt nông nghiệp phát triển.
Vì vậy mà công tác giảm nghèo có những chuyển biến tích cực và đậm nét.
Huyện cũng đã có những cái chủ trương kêu gọi đầu tư.
Thì hiện nay thì cũng đã có cái nhà máy may công ty Tiên Sơn.
Tới đây sẽ khoảng 4.000 công nhân rồi cái dự án Sun Group vào đầu tư du lịch.
Biến nông nghiệp trở thành một lợi thế để giảm nghèo đa chiều có lẽ sẽ là hướng đi cần thiết.
Cho những huyện miền núi nghèo như Như Thanh có thể áp dụng.
Cho dù trong quá trình thực hiện vẫn còn nhiều khó khăn và tiếp tục phải điều chỉnh.
Song với bước đi cách làm như thời gian qua, mục tiêu giảm nghèo đa chiều đặt ra vẫn có tính khả thi cao.